Thưa quý vị, cách đây 2 tuần, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn kêu gọi.
Và Sở Y tế tp hcm có thư ngõ gửi đồng nghiệp trong lĩnh vực y tế.
Khẩn thiết kêu gọi toàn bộ hệ thống y tế tham gia chống dịch tại thành phố.
Đến nay đã có hơn 7.000 lượt người đăng ký tình nguyện vào thành phố Hồ Chí Minh tham gia chống dịch.
Trong số hơn 7.000 lượt tình nguyện viên đăng ký.
Thì có gần 800 cán bộ y tế đang công tác tại các cơ sở y tế tư nhân và công lập.
Người đã về hưu, số còn lại là lực lượng sinh viên và các ngành nghề.
Hiện tại 2.500 người đã nhận nhiệm vụ và đang hỗ trợ tích cực trong công tác thu dung.
Chăm sóc và điều trị bệnh nhân Covid 19 tại nhiều địa điểm.
Số lượt đăng ký vẫn đang tăng lên.
Những người đã đăng ký đã sẵn sàng và đang chờ lệnh điều động của Bộ Y tế là lên đường.
Ngoài ra đã có nhiều chuyến hàng vận chuyển các thiết bị y tế như thiết bị máy thở chức năng cao.
Máy lọc máu, máy xét nghiệm, thuốc men.
Từ Hà Nội vào đã được đưa tới các bệnh viện giải chiến, các khu điều trị bệnh nhân Covid 19.
Đoàn cán bộ nhân viên bệnh viện Bạch Mai gồm 210 thành viên đã có mặt tại bệnh viện Dã Chiến 16.
Để chuẩn bị cho khu hồi sức tích cực hoạt động, để nhanh chóng triển khai đơn vị labo xét nghiệm.
Phục vụ chẩn đoán điều trị bệnh nhân.
Trước đó, 300 y bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức cùng hàng trăm thiết bị y tế đã đến thành phố.
hỗ trợ lập và điều hành các trung tâm hội sức tích cực covid mười chín